Với tốc độ phát triển của đất nước, kéo theo đó nhu cầu điện năng mỗi ngày một tăng lên.
Các địa phương trên cả nước đã được nghiên cứu và khai thác phát triển các nhà máy nhiệt điện thủy điện.
Thế nhưng, để phát triển thủy điện, bảo đảm nguồn năng lượng cho đất nước.
Nhiều hộ gia đình đã phải di rời nhường đất cho dự án.
Vì vậy, để ổn định đời sống lâu dài cho người dân tái định cư.
Đặc biệt là việc khai thác lợi thế từ khu vực lòng hồ thủy điện.
Các mô hình phát triển kinh tế đã được chính quyền, người dân và doanh nghiệp quan tâm triển khai.
Việc nuôi cá trên lòng hồ thủy điện ở Quảng Nam khởi nguồn từ huyện Bắc Trà My.
Nơi có nhà máy thủy điện Sông Tranh 2.
Khi triển khai dự án thủy điện Sông Tranh 2 đã có hơn 2.440 ha đất các loại bị ngập nước.
Và chính quyền địa phương phải thực hiện di rời 1.046 hộ với hơn 5.330 nhân khẩu đi đến nơi ở mới.
Những ngày đầu di rời nhà đến các khu tái định cư, cuộc sống của người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn.
Tình trạng thiếu đất sản xuất, thiếu nước sinh hoạt khiến nhiều người lo lắng.
Thì nay, mô hình nuôi cá lồng vùng lòng hồ thủy điện Sông Tranh đã giúp cho nhiều hộ gia đình ổn định đời sống.
Gia đình ông Trần Văn Mạo ở thôn Mộ Long, xã Trà Sơn, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Nuôi cá lồng bè trên lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2 từ năm 2000.
Vụ đầu tiên, ông Mạo đầu tư làm 6 lồng bè nuôi cá diêu hồng.
Sau 4 tháng, ông xuất bán và thu lãi được hơn 30 triệu đồng.
Từ thành công ban đầu và được huyện Bắc Trà My cho vay 100 triệu đồng, không lãi suất.
Ông Mạo tiếp tục mở rộng quy mô nuôi cá lồng bè. Mấy năm đầu thì cũng vất vả lắm, cũng cực, tại vì vừa cái là vừa cái nước nuôi nó chưa được thuần lắm, hai là nó hiệu quả nó chưa cao. Mấy năm nay thì cái là nó chung cái vừa cái đầu ra rồi cái đầu vào của mình thì mình cũng thuận lợi hơn, được 2 năm nay là cũng được. Nói chung là nhu cầu thì cũng thu nhập của dân so bình quân thì cũng hơn là làm nông và cũng hơn là keo. Thì bây giờ tôi đang phát triển rộng.
Sau hơn 7 năm, trên lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Gia đình ông Trần Văn Mạo đã có gần 30 lồng bè nuôi các loại cá đặc sản như cá lăng, cá nheo, cá trình.
Trung bình mỗi tháng ông xuất bán khoảng 1,5 tấn cá các loại cho các nhà hàng ở Đà Nẵng, Huế, Tam Kỳ.
Nguyện vọng dân lồng bè ở trên lòng hồ Sông Tranh thủy điện.
Sông Tranh 2 là đang muốn yêu cầu là cái 127 cái chế độ của hỗ trợ của các lồng bè trên sông Tranh.
Bây giờ bà con vẫn đang mong muốn là tiền hỗ trợ đấy để bà con được nhận để phát triển thêm lồng bè mở rộng ra.
Với hiệu quả kinh tế như vậy, đến nay, xóm Nhà Bè ở lòng hồ thủy điện Sông Tranh đã có gần 20 hộ nuôi cá với 210 lồng.
Mỗi năm, thu nhập trung bình của một hộ dân từ 30 đến 50 triệu đồng trên một lồng.
Việc làm ổn định cho trên 30 lao động trực tiếp và lao động thời vụ từ giai đoạn nuôi, chăm sóc cá đến vụ thu hoạch.
nguyên dọng dân lồng bè ở trên lòng hồ sông chanh sông chanh hai đang muốn nhu cầu một hai bảy chế độ hỗ trợ của các lòng bè trên sông chanh
nguyên dọng dân lồng bè ở trên lòng hồ sông chanh sông chanh hai đang muốn nhu cầu một hai bảy chế độ hỗ trợ để bà con được nhận để phát triển thêm lòng bè mở rộng ra

Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam, tỉnh có 6 hồ thủy điện với tổng diện tích mặt nước trên 6.000 ha được phép khai thác, nuôi thủy sản lồng bè trong lòng hồ.
gồm A Vương, sông Côn 2, huyện Đông Giang, sông Bung 4, huyện Nam Giang, Đắc Mi 4, huyện Phước Sơn, sông Tranh 2, huyện Bắc Trà My và Khe Diên, huyện Nông Sơn.
Theo quy hoạch, đến năm 2030 của tỉnh Quảng Nam, số lượng lồng cá nuôi trong lòng hồ các thủy điện đạt 2.800 lồng.
Với sản lượng 3.600.
Tấn thủy sản. Tỉnh Quảng Nam đã quy hoạch để nuôi các lồng bè ở một số hồ thủy điện.
Một là tỉnh đã ban hành cái cơ chế về khuyến khích nuôi trồng thủy sản ở nước ngọt.
Trong đó cũng đã có cái cơ chế để hỗ trợ cho địa phương, hỗ trợ cho các nhóm hộ để thực hiện cái việc nuôi cá ở trong lồng bè.
Thứ hai là tỉnh cũng đã ban hành cái cơ chế khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp nông thôn, trong đó mở rộng thêm đối tượng là hợp tác xã.
Có thể thấy rằng mô hình nuôi cá lòng hồ đã được triển khai tại nhiều công trình thủy điện.
Việc nghiên cứu quy hoạch thành vùng để phát triển thành vùng nuôi cá lòng hồ, vừa ổn định đời sống.
vừa góp phần bảo vệ vùng lòng hồ thủy điện đã có những hiệu quả rõ rệt.
Ổn định đời sống, theo dõi, giám sát, bảo vệ hành lang an toàn hồ chứa là những nhiệm vụ được triển khai song song.
Đối với xã thì việc phát triển và cũng đặt ra cái giới hạn để đảm bảo cái lưu thông và cũng như đảm bảo cái lưu vực sông Đà.
Và đảm bảo cái hành lang và đặc biệt là phải đảm bảo môi trường để phát triển.
Cái kế hoạch để phát triển thì chúng tôi cũng đã có những kế hoạch rất là cụ thể.
Trong đó là cái việc phát triển là phải song song với bảo vệ môi trường và phải đảm bảo như chúng tôi đã chia sẻ là phải đảm bảo cái dòng chảy của lưu vực.
Tận dụng những lợi thế sẵn có và khắc phục những khó khăn, bên cạnh việc vận hành của các nhà máy thủy điện.
Trong bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia, phát triển kinh tế địa phương.
thì các mô hình nuôi cá lồng cũng đã giúp phần tăng thu nhập, ổn định đời sống của người dân.
Với việc nhận biết tầm quan trọng của thủy sản nói riêng và vùng lòng hồ thủy điện nói chung.
Chính quyền địa phương đã phối hợp chặt chẽ với các công ty thủy điện để thực hiện tuyên truyền, kiểm tra về an toàn hồ chứa.
Công ty cũng đã phối hợp với các chủ hồ thì sử dụng những cái thức ăn mang tính chất là không có hủy hoại về cái môi trường.
Cũng như là sử dụng những cái dư lượng kháng sinh ở mức độ phù hợp.
Cái ô nhiễm của lòng hồ cũng như là ảnh hưởng chung đến cái nguồn nước của hồ thủy điện Sông Tranh. Công ty Thủy Lục Bình đã thực hiện đầy đủ, tuân thủ đúng các quy định của pháp luật nhà nước về liên quan đến bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Bảo vệ nguồn nước, bảo vệ lòng hồ, diện tích hồ theo quy định của Nghị định 112.
Công ty đã tiến hành định kỳ hàng năm, tiến hành quan trắc môi trường nước, định kỳ kiểm tra lòng hồ.
Cùng phối hợp cùng với các ủy ban nhân dân huyện của các huyện có khu vực lòng hồ.
Về công tác xây dựng các công trình, xử lý các vi phạm về xâm lấn lòng hồ và đổ các chất thải nguy hại.
Chất thải xây dựng và liên quan đến lòng hồ.
Thủy điện là nguồn năng lượng sạch với giá thành rẻ.
Tuy nhiên, quá trình xây dựng, vận hành nhà máy có thể làm ảnh hưởng đến môi trường sống của người dân.
Chính vì vậy, thực hiện Nghị định số 112 về quản lý, bảo vệ, khai thác tổng hợp tài nguyên.
Và môi trường các hồ chứa thủy điện, thủy lợi và Nghị định số 43 năm hai nghìn.
Quy định lập, quản lý hành lang bảo vệ nguồn nước.
Nghị định 114 về quản lý an toàn đập hồ chứa nước mà Thủ tướng Chính phủ đã ban hành.
Công tác giám sát bảo vệ môi trường trong những năm qua luôn được Tập đoàn Điện lực chỉ đạo các đơn vị đặc biệt quan tâm.
Thường xuyên kiểm tra việc thực hiện quy chế quản lý và bảo vệ môi trường.
Người lao động cũng luôn phải có ý thức trách nhiệm trong việc bảo vệ môi trường tại vị trí làm việc.
Hiện trường sản xuất sạch sẽ, ngăn nắp, phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương và cộng đồng dân cư vùng lòng hồ.
Nhằm tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân về vai trò của thủy điện.
Cũng như bảo vệ môi trường nguồn nước hồ chứa, chống xâm lấn lòng hồ.
Với việc đẩy mạnh tuyên truyền, nhận thức của mỗi người trong công tác bảo vệ môi trường nước đã có chuyển biến.